Thưa quý vị, từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 5, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các chủ đầu tư, nhà thầu tạm dừng thi công để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị lãnh đạo các địa phương yêu cầu các chủ đầu tư, ban quản lý dự án, nhà thầu thi công đẩy nhanh tiến độ, hoàn thiện các hạng mục và thu dọn mặt bằng, tạm dừng thi công đào đường, hè trong thời gian trên.
Bố trí người phối hợp với các lực lượng chức năng hướng dẫn phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông, tránh gây ủn tắc.
cũng theo sở giao thông vận tải hà nội các công trình xử lý sự cố và công trình trọng điểm vẫn tiếp tục được thi công trong thời gian này
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn